Ngày 15 tháng 10 tại tỉnh Đồng Nai, Bộ Công an đã công bố quyết định thi hành kỷ luật về mặt chính quyền.
đối với ba phó giám đốc công an tỉnh đồng nai nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi hai
Đây là những đồng chí trước đó đã bị Ủy ban Kiểm tra Trung ương thi hành hình thức kỷ luật về mặt Đảng.
Theo đó, Đại tá Lý Quang Dũng nhận hình thức kỷ luật giáng chức từ Phó Giám đốc Công an tỉnh Đồng Nai.
Đang chờ nhận sổ hưu xuống cấp trưởng phòng.
Bộ Công an cũng thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo đối với Đại tá Trần Thị Ngọc Thuận.
Phó Giám đốc Công an tỉnh và Đại tá Nguyễn Văn Kim, Phó Giám đốc Công an tỉnh.
Trước đó, sau khi Ban Bí thư đã thi hành hình thức kỷ luật cách tất cả các chức vụ trong Đảng.
Đối với Đại tá Huỳnh Tiến Mạnh, Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Bí thư Đảng ủy, Giám đốc Công an tỉnh Đồng Nai.
Bộ trưởng Bộ Công an đã cách chức Giám đốc Công an tỉnh Đồng Nai đối với Đại tá Mạnh.
Ngoài ra, ba nguyên lãnh đạo Công an tỉnh Đồng Nai khác đã bị Ủy ban Kiểm tra Trung ương thi hành hình thức kỷ luật cảnh cáo.